trong khi đó ngày hôm nay đã có thêm ba bệnh nhân mắc covid mười chín được công bố khỏi bệnh
Covid-19 vẫn là 268. Như vậy là kể từ ngày 7 tháng 3, đây là lần đầu tiên đã 60 giờ Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới. Trong khi đó thì ngày hôm nay đã có thêm 3 bệnh nhân mắc Covid-19 được công bố khỏi bệnh. Cả 3 bệnh nhân này đều là người nước ngoài.
Như vậy, đến thời điểm này tại Việt Nam có tổng cộng 201 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Chiếm 75% tổng số bệnh nhân.
Tại bệnh viện điều trị COVID-19 Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh có một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân số 97, 34 tuổi, quốc tịch Anh, vào viện ngày 24 tháng 3 năm 2020.
Tại bệnh viện Giã chiến Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh có hai bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Bao gồm bệnh nhân số 151 là nữ, 45 tuổi, quốc tịch Brazil.
Vào viện ngày 25 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân đã có kết quả xét nghiệm 3 lần liên tiếp âm tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân số 207 là nam 49 tuổi, quốc tịch Brazil, ngày vào viện 30 tháng 3 năm 2020.
Các bệnh nhân trên đều có quá trình điều trị tại bệnh viện có tiến triển tốt.
Và có kết quả xét nghiệm nhiều lần liên tiếp âm tính với virus SARS-CoV-2.
Tính đến sáng ngày 18 tháng 4, Việt Nam vẫn chỉ ghi nhận 268 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó 160 người từ nước ngoài chiếm 59,7%.
Thưa quý vị, tại tỉnh Quảng Nam đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ chống người thi hành công vụ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Nhằm xử lý nghiêm những đối tượng có hành vi coi thường pháp luật.
Tòa án Nhân dân huyện Nông Sơn đã đưa ra xét xử vụ chống người thi hành công vụ tại chốt kiểm dịch.
Và đây là vụ án đầu tiên được đưa ra xét xử đối với hành vi chống người thi hành công vụ liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Ở huyện Nông Sơn nói riêng và tỉnh Quảng Nam nói chung.
Vụ án được đưa ra xét xử tại thời điểm diễn ra trong thời gian cách ly xã hội.
Quá trình điều tra truy tố cũng được áp dụng theo thủ tục rút gọn để nhanh chóng đưa vụ án ra xét xử.
Nhằm răn đe giáo dục, nâng cao ý thức tự giác chấp hành phòng chống dịch của người dân.
Kể từ khi xảy ra vụ án đến ngày đưa ra xét xử là 11 ngày.
Theo cáo trạng vào ngày 6 tháng 4, bị cáo Nguyễn Ngọc Phương, trú tại xã Quế Trung, Nông Sơn.
Ngồi trên xe máy không đội mũ bảo hiểm đi qua chốt kiểm soát dịch khu vực chân đèo Le trên tuyến DT 611 huyện Nông Sơn.
Thì được cán bộ làm nhiệm vụ tại chốt yêu cầu dừng lại để kiểm tra y tế.
Tại đây, Phương vừa tỏ ra bất hợp tác trong việc kiểm tra y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Vừa tỏ thái độ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó đi đến nhà dân gần khu vực lấy dụng cụ cào lúa.
Quay lại tấn công một cán bộ công an huyện Nông Sơn đang làm nhiệm vụ.
Tại phiên xét xử, Tòa án Nhân dân huyện Nông Sơn tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Phương.
Chín tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Công an huyện Văn Quan phối hợp với Phòng An ninh Chính trị Nội bộ, Phòng Hồ sơ Công an tỉnh Lạng Sơn.
Làm rõ hành vi đưa trái phép thông tin lên mạng máy tính, mạng viễn thông.
Khởi tố tạm giam bị can phục vụ công tác điều tra đối với Triệu Văn Thưởng.
Trú tại xã Tri Lễ, huyện Văn Quan.
Vào ngày 9 tháng 4, qua nắm tình hình, công an xã Tri Lễ, huyện Văn Quan phát hiện tài khoản Facebook.
Mang tên Triệu Văn Điểm đăng tin sai sự thật về dịch bệnh covid mười chín.
Có hình ảnh cờ ba sọc đỏ và nội dung chống đảng và nhà nước, kích động đánh nhau.
Công an xã Tri Lễ đã báo cáo công an huyện Văn Quan phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ để làm rõ.
Qua xác minh, lực lượng công an xác định trên địa bàn xã Tri Lễ có công dân tên là Triệu Văn Điền.
Phải là chủ tài khoản và người đăng tin.
Mở rộng điều tra phát hiện đối tượng nghi vấn là Triệu Văn Thưởng.
Tiến hành triệu tập, đấu tranh, Thưởng khai nhận do có mâu thuẫn với gia đình của ông Điểm.
Nên đã lập tài khoản mạo danh đăng thông tin sai sự thật trên Facebook.
Gây hoang mang dư luận và có ý đồ đổ tội cho Triệu Văn Điểm.
Công an thành phố Tuy Hòa vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Nguyễn Anh Dũng, Hồ Hùng và Nguyễn Anh Tuấn.
Cùng chú tại phường 5 thành phố Tuy Hòa về hành vi xúc phạm.
Danh dự nhân phẩm người thi hành công vụ.
9 tháng 4, trong lúc đi tuyên truyền kiểm tra về việc chấp hành chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
tổ công tác phản ứng nhanh phòng chống dịch covid mười chín của tp tuy hòa vừa ra quyết định xử phạm hành chính đối với nguyễn anh dũng hồ hùng và nguyễn anh tuấn
Đã phát hiện trước vỉa hè nhà Nguyễn Anh Du ở đường Nguyễn Huệ có tổ chức ăn uống tụ tập đông người.
Tổ công tác đã vận động yêu cầu giải tán, nhưng lúc này Hùng và Nguyễn Anh Tuấn.
Đang có biểu hiện say rượu bia và có lời lẽ chửi bới xúc phạm tổ công tác.
Công an tp Tuy Hòa đã ra quyết định ba đối tượng này, mỗi cá nhân là 2.500.000 đồng.
Dịch trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn tỉnh. Và trong những ngày vừa qua.
Thì căng mình, không quản ngày đêm, thực hiện nhiệm vụ bảo vệ sự bình yên cho nhân dân trước đại dịch Covid-19.
13 giờ, tại chốt cửa ngõ phía Bắc, Khánh Hòa.
Trên quốc lộ 1 địa bàn xã Vạn Thọ, huyện Vạn Ninh, liên tục dừng lại để kiểm tra y tế.
Yếu là xe con, xe container trở về từ các tỉnh biên giới Bắc.
Rửa tay bằng nước sát khuẩn, kiểm khai báo y tế.
Từng công đoạn đều được các thành viên trong chốt hướng dẫn người dân thực hiện tuần tự nhanh chóng.
Một ngày chia làm 4 ca, mỗi ca kéo dài tiếng.
Mỗi lực lượng bố trí từ 2 đến 3 cán bộ.
Một ca như vậy, chốt tiến hành dừng từ 3 đến 500 phương tiện.
Chức kiểm tra cho hơn 1.000 trường hợp.
Theo ca 6 tiếng thì cái lượng xe qua dao động thì từ 500 đến 600 lượt xe.
Trong đó là ô tô là nhiều. Lực lượng cảnh sát thì là sẽ chặn hầu hết các xe.
Ví dụ như các xe container là các tỉnh biên giới về.
Thứ hai là cái xe khách.
Giờ đêm, tại chốt kiểm tra ở cửa ngõ phía Nam tỉnh Khánh Hòa trên quốc lộ 1A, đặt tại xã Cam Thịnh Đông.
Phương tiện vào tỉnh vẫn khá đông.
Các lực lượng vẫn đang căng mình làm tối có những khó khăn nhất định.
Tốc độ kiểm tra có thể chậm hơn ban ngày.
Với phương châm kiểm soát tốt 24, các lực lượng có sự phối hợp nhịp nhàng, cố gắng không để sót một trường hợp nào.
Thì trong công tác phòng chống dịch, tôi dừng tất cả các phương tiện lưu thông trên tuyến và đo thân nhiệt tài xế và những người đi theo trên.
Công tác tuy rất là khó khăn vất vả nhưng mà chúng tôi thường động viên tinh thần.
Cho cán bộ chiến sĩ góp sức chung tay để mà trong công tác phòng chống dịch Covid.
Chúng tôi là bắt đầu làm việc chiều cho đến 6 giờ sáng mai.
Về ban đêm thì cái lưu lượng xe thì nó rất là lớn.
Chúng tôi chặn khoảng 400 500 phương tiện.
Thời gian thì dài, công việc thì vất vả nhưng mà anh em.
Sức khỏe của cộng đồng bà con nên mình cố gắng làm tròn nhiệm.
Để ngăn chặn, tỉnh Khánh Hòa đã thành lập 5 chốt kiểm soát dịch trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn tỉnh.
Gồm hai chốt trên tuyến quốc lộ 1A, chốt trên một.
một chốt trên quốc lộ bảy mươi tám c
27C. Qua hơn tuần đã tiến hành dừng hàng chục nghìn lượt hiện, kiểm tra y tế hàng nghìn lượt người.
Công an, quân đội, y tế, thanh chính quyền địa phương làm nhiệm vụ tại các chốt này.
Đang nỗ lực từng ngày khắc phục mọi khó vất.
Nhiệm vụ không để nguồn lây nhiễm xâm nhập từ bên ngoài vào.
Đã khép lại bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục.
Đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.